hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, bị công an huyện.